Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay, thì việc dự báo trước được nguy cơ dịch bệnh và khả năng đáp ứng của mỗi quốc gia có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Mới đây, nhóm nghiên cứu tại Trường Đại học Y Hà Nội đã chính thức giới thiệu hệ thống cảnh báo nguy cơ dịch bệnh COVID-19 toàn cầu.
Dựa trên nguồn dữ liệu tin cậy, đánh giá trên nhiều yếu tố, hệ thống đã đưa ra những cảnh báo chính xác về diễn biến tình hình dịch bệnh, hỗ trợ cơ quan quản lý đưa ra kịch bản ứng phó dịch một cách kịp thời.
Đây là hệ thống cảnh báo nguy cơ dịch bệnh COVID-19. Vùng màu vàng thể hiện số ca hiện còn đang nhiễm, còn vùng màu đỏ là những thành phố có nguy cơ sẽ xuất hiện ca bệnh trong tháng 3 này.
Hệ thống cũng thể hiện mối tương quan giữa số ca nhiễm mới với khả năng kiểm soát dịch bệnh của từng quốc gia qua biểu tượng khiên màu đỏ trên bản đồ.
Cùng với nhiều yếu tố tác động khác như mật độ dân số, thời tiết, mạng lưới giao thông, đặc trưng của tác nhân gây bệnh, hệ thống sẽ phân tích, đánh giá các nguy cơ có thể phát triển dịch ở mỗi địa bàn trên thế giới.
Thông qua cái số liệu mà chúng tôi phân tích thì kết quả cho thấy là yếu tố giao thông hiện nay đóng vai trò quyết định.
Cái nguy cơ tập trung rất lớn ở các vùng mà đặc biệt là giao thông về hàng không, tại các cửa khẩu sân bay, và cái yếu tố nguy cơ lúc này nó có sự đan xen lẫn nhau.
Từ đó gợi ý cho chúng ta cái kịch bản ứng phó sẽ chuyển từ cái chuyện tập trung nguồn lực vào một điểm trở thành và tạo ra những cơ chế điều phối, những cơ chế phối hợp ngang, những cơ chế huy động nguồn lực.
Chúng ta không thể chờ đợi.
Để mà khi dịch xảy ra rồi thì chúng ta mới đi chống thì không trở tay kịp, mà chúng ta sẽ phải ước đoán và dự báo sớm để chúng ta có những cái chính sách về mặt con người, về mặt cơ sở vật chất, về tất cả những cái phương tiện phòng hộ để chúng ta có thể ngăn chặn được dịch.
Tại địa chỉ http covid19global net, các số hiệu sẽ được cập nhật hàng ngày từ nhiều cơ sở dữ liệu uy tín trên thế giới.
Ứng dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo, phân tích dữ liệu lớn, những đánh giá chính xác về các nguy cơ, tốc độ và mức độ.
Lan truyền bệnh dịch ở mỗi địa bàn trên toàn thế giới sẽ được hệ thống chỉ.
Rõ. Trong tương lai, rõ ràng càng ngày với sự phát triển của ngành khoa học liên ngành thì hệ thống này sẽ có giá trị không chỉ áp dụng trong việc kiểm soát dịch bệnh Covid mà có những cái giá trị tiềm năng trong dự báo, rất phân tích và dự báo rất nhiều cái gánh nặng bệnh tật toàn cầu.
Và nếu như được sự quan tâm ở cái cấp độ lớn hơn, cấp độ khu vực, cấp độ toàn cầu thì chúng ta hoàn toàn tin tưởng rằng trong tương lai chúng ta có thể đóng vai trò chủ động hơn trong việc loại bỏ những cái nguy cơ về dịch bệnh hoặc là đáp ứng hiệu quả trong việc kiểm soát các dịch bệnh đó.
Qua theo dõi, hệ thống đã cảnh báo đúng về nguy cơ dịch bệnh tại Việt Nam, châu Âu và nhiều quốc gia trên thế giới. Cộng đồng cũng có thể cung cấp thông tin phản hồi về những nguy cơ dịch bệnh tại địa phương để nhóm nghiên cứu hoàn thiện hệ thống và đưa ra các phân tích xác thực hơn.